Từ giữa tháng 5 tới nay, số lượng bệnh nhân bị đau mắt đỏ tới khám và điều trị tại các cơ sở y tế chuyên khoa đã gia tăng đáng kể.
Đây là căn bệnh thường khởi phát vào mùa hè, nhất là khi thời tiết nắng nóng và có mức độ lây lan rất nhanh.
Theo các bác sĩ, những người nhạy cảm với thời tiết thường bị mệt mỏi, hệ thống miễn dịch yếu nên dễ bị nhiễm bệnh.
Bệnh đau mắt đỏ có thể lây lan nhanh chóng qua đường hô hấp.
Tuy nhiên, vì nghĩ rằng đây chỉ là bệnh thông thường, không quá nghiêm trọng, nên nhiều bệnh nhân đã tự ý mua thuốc về sử dụng.
Đến khi mắt sưng tấy, đau rát không chịu được nữa mới đi thăm khám.
Để phòng tránh bệnh đau mắt đỏ, các bác sĩ khuyên cáo người dân cần giữ vệ sinh sạch sẽ.
Đeo kính khi làm việc ở những nơi có nhiều khói bụi, môi trường bị ô nhiễm để bảo vệ đôi mắt.
Người bị bệnh nên đeo khẩu trang, đeo kính khi tiếp xúc với người khác.
Cần giữ một khoảng cách nhất định để giảm bớt nguy cơ lây lan.